Thưa quý vị, ông Trump rất có khả năng sẽ là người chiến thắng trong cuộc bầu cử Tổng thống 2024 tới đây.
Do có nhiều cử tri Mỹ, đặc biệt là các bang dao động.
Đang tỏ ra hết sức thất vọng với đường lối kinh tế của Tổng thống Biden.
Jake Sullivan, cố vấn an ninh quốc gia của Tổng thống Joe Biden.
Nhân vật theo truyền thống thường chỉ tập trung giải quyết các mối đe dọa.
Và nguy cơ từ bên ngoài nhằm vào nước Mỹ.
Nhưng trong bài phát biểu tại Viện Brookings vào tháng 4 mới đây.
Ông này đã bất ngờ đề cập đến một mối đe dọa từ bên trong.
Liên quan đến một quan điểm vốn ngự trị từ lâu nay trong giới tinh hoa Washington rằng.
Thị trường luôn phân bổ vốn theo cách tối ưu hóa hiệu quả và năng suất.
Nôm na, thị trường là người quyết định và điều phối mọi hoạt động kinh tế.
Một số người gọi quan điểm truyền thống này là chủ nghĩa tân tự do.
Theo đó dành ưu tiên cho tự do thương mại.
Một điều đã được cả hai đảng chấp nhận từ nhiều thập kỷ này.
Tuy nhiên, Sullivan cho rằng chính quan điểm này đã làm cho nền tảng công nghiệp Mỹ.
Trở nên trống rỗng từ bên trong, làm cho tầng lớp trung lưu bị suy yếu.
Làm cho đất nước trở nên dễ bị tổn thương hơn trước các kiểu thách thức như tình trạng biến đổi khí hậu.
Đại dịch COVID-19 cũng như âm mưu của các quốc gia thù địch nhằm vũ khí hóa chuỗi cung ứng hàng hóa toàn cầu.
Để đối phó với những thách thức này, Sullivan cho rằng nước Mỹ cần có một cách tiếp cận mới.
Một chiến lược công nghiệp hiện đại.
Theo đó, chính phủ sẽ hỗ trợ việc đầu tư mạnh mẽ hơn vào công nghiệp và thương mại.
Để củng cố tầng lớp trung lưu cũng như an ninh quốc gia.
Tổng thống Biden mới đây đã đưa ra một học thuyết thống nhất cho các chính sách kinh tế của mình.
Đáng chú ý, vào thời điểm khi cuộc bầu cử năm 2024 đang cận kề.
Và những phát biểu của Sullivan về mục tiêu đối nội lẫn đối ngoại của Nhà Trắng nhằm vào Trung Quốc.
Đã giúp khắc họa rõ ràng hơn cái có thể được gọi là Bidenomics hay trường phái kinh tế Biden.
Nhằm xác lập nghị trình kinh tế của chính quyền Biden nhiệm kỳ 2.
Với ba trụ cột chính.
Thứ nhất, chất lượng tăng trưởng kinh tế được đánh giá là quan trọng hơn số lượng.
Trong khi quan điểm kinh tế cũ cho rằng tất cả tăng trưởng đều là tăng trưởng tốt.
Thì Bidenomics không chỉ quan tâm đến việc thúc đẩy tốc độ tăng trưởng.
Mà còn quan tâm đến việc liệu tăng trưởng đó có mang lại mức thu nhập trung bình cao hơn.
Có làm giảm tình trạng bất bình đẳng và giúp gia tăng đầu tư trong nước.
Vào các lĩnh vực được coi là có tầm quan trọng đối với an ninh quốc gia hoặc môi trường không.
Thứ hai, tự do kinh doanh không còn là mục tiêu ưu tiên như trước đây nữa.
Mà thay vào đó là chính sách công nghiệp.
Từ trước đến nay, thị trường tự phân bổ vốn nhằm mục tiêu đạt được lợi nhuận cao nhất.
Cho các nhà đầu tư tư nhân.
Tuy nhiên, Bidenomics lại cho rằng chính sách này đã không tính đến các thách thức.
Như biến đổi khí hậu, chuỗi cung ứng mong manh hoặc những lỗ hổng địa chính trị.
Đây được coi là nguyên nhân làm cho nước Đức trở nên phụ thuộc hết sức nguy hiểm.
Và khí đốt của Nga, cũng như đã giúp Trung Quốc chiếm ưu thế như thế nào.
Trong việc cung cấp nhiều khoáng chất và thành phần dược phẩm quan trọng cho nước Mỹ.
Để giải quyết những thách thức này, Bidenomics đặt mục tiêu hướng dòng vốn tư nhân.
Và các lĩnh vực được ưu tiên thông qua những quy định mới.
Những khoản trợ cấp và biện pháp can thiệp khác.
Hỗ trợ chính sách công nghiệp từng bị coi là điều đáng hổ thẹn.
Giờ đây nên được coi là điều gì đó gần như hiển nhiên.
Cố vấn an ninh quốc gia Sullivan đã khẳng định như vậy trong bài viết.
Trên tạp chí Foreign Policy mới đây.
Thứ ba, trường phái kinh tế Bidenomics chủ trương chính sách thương mại.
Có mục tiêu dành ưu tiên cho người lao động, chứ không phải người tiêu dùng Mỹ.
Chủ nghĩa tân tự do cũ giả định rằng việc gia tăng khả năng tiếp cận thị trường toàn cầu.
Cho các công ty Mỹ sẽ giúp thúc đẩy cạnh tranh, giảm chi phí cho người tiêu dùng.
Và cung cấp thêm nhiều công ăn việc làm hơn cho người lao động.
Nhưng Sullivan cho rằng điều này chỉ mang lại lợi ích cho các công ty hơn là cho người lao động.
Theo Bidenomics, chính sách đối ngoại của Mỹ phải nhằm vào việc bảo vệ một loạt lợi ích kinh tế.
Từ quyền của người lao động đến chính sách khí hậu.
Cũng như việc tuân thủ thuế. Người tiêu dùng và vấn đề cạnh tranh không phải là mối quan tâm chính của chủ thuyết này.
Cố vấn an ninh quốc gia đã chỉ trích gay gắt thương mại tự do khi ông cho rằng cả hai đảng lâu nay đã chấp nhận.
Mà không quan tâm đến tầng lớp lao động hay hành vi vi phạm quy tắc và luật chơi của Trung Quốc.
Theo suy nghĩ của Sullivan, mô hình kinh tế cạnh tranh với Trung Quốc hiện đang được theo đuổi.
Chính là cái cách mà Mỹ đã sử dụng để đối đầu với Liên Xô trước đây.
Vào thời kỳ hậu Thế chiến thứ hai, việc đầu tư ồ ạt vào cơ sở hạ tầng.
Như đường cao tốc, công nghệ bán dẫn và vệ tinh đã giúp Mỹ thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Đổi mới trên diện rộng và cuối cùng giành chiến thắng trong cuộc cạnh tranh với Liên Xô.
Mặc dù thừa nhận việc áp dụng cách làm cũ này chưa phải là một phương án hoàn hảo.
Nhưng Sullivan cho rằng, trong cuộc chạy đua với Trung Quốc vẫn cần đến việc hình thức huy động trong nước.
mà Mỹ đã từng theo đuổi trong những năm 1950 và 1960.
Sullivan và các đồng nghiệp, trong đó có Brian Deese, người từng đứng đầu Hội đồng Kinh tế Quốc gia của Nhà Trắng.
Coi những quyết định gần đây của Biden như gói kích thích 1.000 tỷ đô la Mỹ cho cơ sở hạ tầng.
Tỷ đô la Mỹ cho xe điện và năng lượng tái tạo, 53 tỷ đô la Mỹ cho lĩnh vực bán dẫn.
Là một phần của chiến lược công nghiệp hiện đại hay Bidenomics.
Tuy nhiên, theo báo Wall Street Journal, trường phái kinh tế Biden cũng đi kèm theo nó một số điểm mù và mâu thuẫn nội tại.
Theo kinh tế học, vốn và lao động là những phạm trù hữu hạn.
Do vậy, chúng cần phải được phân bổ theo một cách thức.
Nhằm tối đa hóa năng suất và tăng trưởng.
Kinh nghiệm cho thấy các chính phủ thường làm công việc này kém hiệu quả rất nhiều so với thị trường.
Tất nhiên, việc để thị trường tự định đoạt cũng có những bất lợi đặc biệt khi nó liên quan đến vấn đề lớn.
Như ô nhiễm môi trường hoặc an ninh quốc gia, nhưng đó là những ngoại lệ.
Trường phái kinh tế của Biden chấp nhận giá trị của thị trường tự do.
Nhưng lại nhìn thấy thất bại của thị trường ở khắp các lĩnh vực.
Từ tình trạng bất bình đẳng giữa các địa phương, giữa các sắc tộc và giới tính.
Đến việc thiếu internet tốc độ cao ở nông thôn và dịch vụ chăm sóc trẻ em giá rẻ.
Khi thất bại của kinh tế thị trường được nhìn nhận theo một cách như vậy.
Thì việc tìm cách giải quyết nó là vượt mọi tầm kiểm soát.
Việc Biden và các thành viên dân chủ dành ưu đãi đặc biệt cho một số sản phẩm.
Và ngành kinh tế đặc thù đang gây ra nhiều bất bình.
Hạ nghị sĩ Ro Khanna, dân biểu đại diện cho thung lũng Silicon.
Muốn khoản trợ cấp hiện tại cho ngành bán dẫn cũng sẽ được dành cho các ngành nghề.
Như nhôm, thép, giấy, phụ tùng ô tô và công nghệ khí hậu.
Ông này nói, Mỹ cần có khả năng tạo ra những hàng hóa cơ bản ở trong nước.
Tôi sẽ đi hết thủ phủ công nghiệp này đến thị trấn công nghiệp khác.
Và xem chúng ta có thể làm gì để hồi sinh những nơi đó.
Sản phẩm bán dẫn rất quan trọng đối với ngành công nghiệp dân sự lẫn quốc phòng.
Và thậm chí, nhiều nhân vật theo trường phái kinh tế tân tự do.
Cũng ủng hộ các khoản trợ cấp cho ngành này.
Nhằm giảm sự phụ thuộc của Mỹ và Trung Quốc, Đài Loan và Hàn Quốc.
Tuy nhiên, để phù hợp với Bidenomics.
Tức giải quyết những thất bại xã hội mà chính sách kinh tế tự do gây ra.
Bộ Thương mại Mỹ cho biết những công ty nhận trợ cấp phải thỏa mãn.
Một điều kiện về quản trị như cung cấp dịch vụ chăm sóc trẻ em.
Trả lương theo mức quy định của công đoàn, thuê công nhân tham gia liên đoàn.
Không mua lại cổ phiếu hoặc đầu tư vào Trung Quốc.
Và chia sẻ lợi nhuận với chính phủ liên bang.
Những đòi hỏi mang tính trói chân trói tay này.
Đã khiến chính sách theo đuổi bị giảm rất nhiều tác dụng.
Bất chấp những lập luận cho rằng chính quyền Biden đang ở vào vị thế tốt nhất.
Để chỉ đạo lĩnh vực công nghiệp tư nhân.
Nhiều chuyên gia cho rằng chính sách công nghiệp của chính phủ.
Có dấu hiệu lãng phí và thất bại.
Chính phủ không nên dính vào những lĩnh vực.
Mà tự nó vốn có thể giúp tạo ra những khoản đầu tư tốt.
Nhà kinh tế học Arthur Laffer.
Cựu cố vấn của Tổng thống Ronald Reagan và Tổng thống Donald Trump.
Cũng như Thủ tướng Anh Margaret Thatcher nhận xét.
Đó không phải là điều chính phủ nên làm.
Theo Laffer, những người trong chính phủ không phải là các nhà đầu tư giỏi.
Họ chỉ là các nhà đầu tư chính trị.
Theo ông này, chính phủ càng tìm cách gây ảnh hưởng đến khu vực tư nhân bao nhiêu.
Thì khu vực tư nhân càng có xu hướng tự định hướng khác xa.
Với những gì chính phủ muốn bấy nhiêu.
Cũng như trái ngược với những gì mà người tiêu dùng mong muốn.
Steve Hanke, giáo sư kinh tế tại Đại học Johns Hopkins nói.
Bidenomics không khác gì việc áp dụng sự can thiệp của chính phủ.
Nhằm chỉ đạo, hướng dẫn và tái cấu trúc nền kinh tế.
Theo cái cách mà Nhà Trắng mong muốn.
Hanke nói, loại chủ nghĩa can thiệp này được người ta gọi với cái tên là chính sách công nghiệp.
Thực ra đó là chính sách mà theo đó.
Chính phủ chọn ra người thắng kẻ thua bằng cách sử dụng các đòn bẩy chính sách.
Như trợ cấp thuế, đưa ra những quy định mới.
Áp đặt thuế quan hạn ngạch và thậm chí là trực tiếp ban hành lệnh cấm.
Một ví dụ nổi bật gần đây về các khoản đầu tư đầy rủi ro của chính quyền.
Và lĩnh vực công nghiệp tư nhân là trường hợp Solyndra.
Nhà sản xuất tấm quang năng ở California.
Công ty này đã nhận được sự bảo lãnh đối với khoản tiền vay liên bang trị giá 535 triệu đô la Mỹ.
Từ chính quyền cựu Tổng thống Obama trước khi công ty này phá sản.
Theo Bidenomics, các nhà sản xuất xe hơi đang chịu sức ép từ một loạt đòi hỏi, kết hợp lại.
Bao gồm trợ cấp người tiêu dùng, trợ cấp sản xuất và những quy định về khí thải.
Và những đòi hỏi này ngày càng được thắt chặt để buộc họ phải chuyển hoạt động sản xuất.
Từ xe chạy bằng xăng sang xe điện.
Tuy nhiên cho đến nay.
Có rất ít bằng chứng cho thấy có đủ số lượng người tiêu dùng quyết định chuyển sang sử dụng xe điện.
Để biện minh cho các khoản đầu tư đầy rủi ro này.
Cũng như có ít bằng chứng cho thấy các nhà sản xuất xe điện có khả năng cung cấp đủ lượng lithium.
Cobalt và các khoáng chất khác để chế tạo pin xe điện với số lượng lớn.
Hoặc lưới điện của Mỹ có thể cung cấp đủ công suất điện mới.
Và kết nối với đủ số lượng trạm sạc trên quy mô lớn.
Trong khi đó, chính quyền Biden tiếp tục xúc tiến việc giảm sản lượng dầu mỏ, khí đốt.
Và than trong nước để chuyển sang điện gió và điện mặt trời.
Tạo ra thêm những thách thức mới ngoài những thách thức mà các nhà sản xuất xe hơi đang phải đối mặt.
Các khoáng chất cần thiết cho tua pin gió và tấm quang năng hiện đang được khai thác.
Và sản xuất ở những quốc gia được coi là không thân thiện với Mỹ.
Và điều này đã tạo ra sự phụ thuộc rất lớn vào Trung Quốc.
Quốc gia kiểm soát hầu hết những khoáng sản này.
Theo giáo sư Hanke, Bidenomics không phải là điều gì mới.
những người ủng hộ chính sách công nghiệp trong những năm một nghìn chín trăm tám mươi
Đã từng coi Nhật Bản là hình mẫu cho chính sách công nghiệp.
Với lập luận rằng chính sách này đã góp phần giúp Nhật Bản nổi lên.
Trở thành một cường quốc kinh tế sau Thế chiến thứ hai.
Nhưng kể từ sau 3 thập niên mất mát mới đây của Nhật Bản.
Những người ủng hộ chính sách công nghiệp này đã hoàn toàn im lặng, Hanke nói.
Thật không khó có thể hình dung là việc trao quyền đưa ra quyết định.
Cho những người không phải chịu trách nhiệm gì.
Cho những quyết định của họ là sai lầm như thế nào.
Cuối cùng, lĩnh vực đối nội và đối ngoại của trường phái kinh tế Bidenomics.
Cũng bộc lộ nhiều điểm mâu thuẫn.
Trong khi tìm kiếm ủng hộ của các đồng minh.
Các chính sách của chính quyền Biden lại có hành vi phân biệt đối xử với những đối tác đó.
Biden cho rằng đạo luật giảm lạm phát đã giúp làm bùng nổ sản xuất pin và xe điện tại Mỹ.
Nhưng các quốc gia đối tác lại phàn nàn rằng những khoản trợ cấp hào phóng nhất của đạo luật này.
Lại chỉ dành cho các phương tiện được lắp ráp ở Bắc Mỹ.
Mỹ là đối tác của chúng tôi về các giá trị chung.
Nhưng đồng thời lại theo đuổi một chính sách kinh tế bảo hộ đáng kể.
Bộ trưởng Tài chính Đức Christian Lindner từng phát biểu như trên về vấn đề này.
Không như Donald Trump, Biden đã không tìm cách xé bỏ các hiệp định thương mại tự do hiện có.
Hoặc tìm cách tăng thuế, nhưng ông lại không quan tâm đến các hiệp định thương mại mới.
Hoặc vấn đề giảm thuế.
Khuôn khổ kinh tế Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Biden là nhằm tìm kiếm sự hợp tác.
Với các đồng minh trong khu vực trong các lĩnh vực lao động, chính sách khí hậu.
Tuân thủ thuế và chống tham nhũng, nhưng nó lại không mang lại khả năng tiếp cận.
Thị trường hơn nữa cho Mỹ, giống như hiệp định TPP của Obama.
Đối với các đối tác thương mại của Mỹ, đề xuất của Biden quả thực không gây ấn tượng nhiều.
Một quan chức Indonesia nhận xét, thay vì cây gậy và củ cà rốt.
Thì cái mà Biden đưa ra chỉ là cây gậy và cây gậy.
Việc hứa hẹn cho phép tiếp cận rộng rãi hơn vào thị trường Mỹ sẽ không thuyết phục được.
Nhiều nước châu Á đứng về phía Mỹ trong cuộc đối đầu với Trung Quốc.
Tuy nhiên, giống như chiến tranh lạnh, cuộc cạnh tranh giữa hai siêu cường sẽ là một cuộc đấu lâu dài.
Doug Irwin, chuyên gia về chính sách thương mại thuộc Đại học Dartmouth cho rằng.
Nếu không có một chiến lược thương mại chủ động với khu vực, sự vắng mặt của Mỹ sẽ tạo ra khoảng trống.
Giúp Trung Quốc trở thành người dẫn dắt và Mỹ sẽ dần mất đi ảnh hưởng.
Còn nhớ vào thời điểm Mỹ rút khỏi hiệp ước TPP dưới thời Trump.
Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long đã bình luận rằng.
Anh đã đóng sập cánh cửa sau lưng và giờ đây sẽ có người khác tới gõ cửa.
Cuộc đua vào Nhà Trắng đã đến rất gần và có vẻ.
Ứng cử viên Tổng thống Donald Trump của Đảng Cộng Hòa đang chiếm ưu thế vào lúc này.
Phần lớn nhờ vào những cử tri ở các bang dao động.
Những người đang vỡ mộng với cách thức giải quyết các vấn đề kinh tế của Tổng thống Biden.
Theo các chuyên gia Amy Walter và David Weissman thuộc bản tin Cook Political Report.
Chuyên phân tích các vấn đề liên quan đến tình hình bầu cử Mỹ.
Thì trong khi vấn đề phá thai vẫn là một chủ đề mang lại lợi thế nổi bật cho Đảng Dân Chủ.
Thì lợi thế của Biden trong vấn đề này hiện không đủ mạnh.
Để có thể lấn át toàn bộ lợi thế của Trump trong vấn đề giảm gánh nặng chi phí sinh hoạt.
Hai ông này cho rằng cuộc bầu cử tổng thống năm nay hiện đang bị chi phối.
Bởi một vấn đề truyền thống là kinh tế, tương tự như chủ đề quyền phá thai.
Là cái đã mang lại thành công cho các ứng cử viên dân chủ.
Trong các cuộc bầu cử giữa kỳ năm 2022, cũng như trong các cuộc đối đầu khác trong năm 2023.
Kết quả thăm dò do Cook Political Report thực hiện cho thấy.
Trump dẫn trước Biden 47% so với 44% tại bảy bang giao động.
Trong trường hợp diễn ra một cuộc đối đầu trực tiếp giữa hai đối thủ.
Trong trường hợp có thêm sự tham gia của ứng cử viên độc lập Robert Frank Kennedy.
Thì mức độ chênh lệch thậm chí còn rộng hơn, với 43% dành cho Trump và chỉ 38% dành cho Biden.
Những bang dao động được Cook Political Report tiến hành thăm dò.
Theo Walter, nhà sản xuất đồng thời là chủ bút bản tin Cook Political Report.
Và Weissman, biên tập và là chuyên gia phân tích của ấn phẩm này.
Thì thế yếu toàn diện của Biden cộng với tâm trạng lo ngại sâu sắc của cử tri về giá cả sinh hoạt tăng cao.
Hiện đang hạn chế khả năng của ông trong việc vẽ lên hình ảnh Trump như một nguy cơ lớn hơn đối với nước Mỹ.
Các chuyên gia cho rằng cử tri ở những bang giao động này hiện dường như hết sức bi quan.
Không chỉ về những gì Biden đang làm hiện nay.
Mà còn cả về khả năng của ông trong việc tạo ra một sự thay đổi có ý nghĩa tích cực trong nhiệm kỳ 2.
Đến đây chuyên mục bình luận quốc tế của chúng tôi với chủ đề Bidenomics có thể là chìa khóa dẫn đến thắng lợi của Trump.
Xin phép được khép lại.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý.